Mở đầu sẽ là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu vừa triệt phá thành công một chuyên án ma túy, bắt giữ đối tượng.
Sùng A Giống ở bản Hủy Trạ 2, xã Nậm Vì, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ là 40 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 11, tại khu vực km 600.
Quốc lộ 4H hướng Pa Tần Mường Tè thuộc bản Trung Trải, xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Sùng A Giống, thu giữ 40 bánh heroin.
Một xe máy và một điện thoại di động.
Bước đầu đấu tranh, Giống khai nhận mang số heroin trên từ huyện Mường Nhé.
Tỉnh Điện Biên sang Lai Châu, móc nối với các đối tượng ở Lai Châu.
Mang số ma túy trên bán qua biên giới, khi chưa kịp bán thì bị bắt giữ.
Đây là chuyên án thu giữ số heroin lớn nhất trên địa bàn tỉnh Lai Châu từ trước đến nay.
Và ngay trong sáng nay ngày 29 tháng 11, đại diện lãnh đạo UBND tỉnh, huyện Sinh Hồ.
Ban giám đốc Công an tỉnh Lai Châu đã đến biểu dương, khen thưởng và ghi nhận thành tích.
Của các lực lượng tham gia phá án.